vùng đỏ nguy cơ rất cao ở hà nội được xác định là địa phương có hơn hai mươi ca dương tính lây nhiễm trong cộng đồng

vùng đỏ đậm đặc nhất được ký hiệu trên bản đồ thuộc quận hoàng mai
không chỉ riêng ở hà nội tại tp hcm những ngày gần đây
f đang có xu hướng tăng dần sự gia tăng ca bệnh do lượng công nhân tại các khu nhà trọ trở lại
Không chỉ riêng ở Hà Nội, tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày gần đây, F0 đang có xu hướng tăng dần, sự gia tăng ca bệnh do lượng công nhân tại các khu nhà trọ trở lại. Số lượng F0 ở thành phố Hồ Chí Minh đang có xu hướng tăng dần.
Toàn thành phố hiện còn duy nhất vùng cam thuộc địa bàn huyện Cần Giờ.
Do sự gia tăng ca bệnh từ lượng công nhân tại khu nhà trọ.
Tp hcm cũng chuẩn bị sẵn các kịch bản, kể cả cho tình huống xấu nhất.
Trong tình huống ca nhiễm tăng vượt ngưỡng điều trị.
Thành phố có thể cân nhắc quay trở lại các biện pháp giãn cách như trước đây.
Dù vậy, tp hcm hiện là địa phương đạt tỷ lệ phủ vaccine cao nhất cả nước.
Với 99,76% người trên 18 tuổi tiêm mũi 1, 81,02% đạt mũi 2, 95,59% người trên 50 tuổi cũng được tiêm vaccine.
Trong ngày 12 tháng 11, Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận thêm 117 ca mắc mới.
Ngành y tế đã kích hoạt 4 bệnh viện giã chiến, 4 bệnh viện để sẵn sàng điều trị bệnh nhân.
Trong khi đó, số ca nhiễm ở Tây Ninh tiếp tục tăng mạnh.
Bảy ca bệnh trong ngày 12 tháng 11, đứng thứ 6 trong 56 địa phương có dịch.
Hầu hết F được phát hiện nhờ xét nghiệm sàng lọc.
Trước tình hình này, Tây Ninh là một trong số ít địa phương chọn giải pháp thành lập trạm y tế lưu động.
Điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Số lượng ca covid mười chín được ghi nhận nhiều nhất ở An Giang, Tiền Giang, Kiên Giang và Đồng Tháp.
An Giang đã được nâng lên cấp độ 3 là nguy cơ cao trên toàn tỉnh, tương ứng với màu cam.
Trong đó ba huyện, thành phố có cấp độ bốn.
Nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ, gồm thành phố Châu Đốc, Tịnh Biên, Tri Tôn và 24 xã khác.
An Giang cũng đạt tốc độ tiêm chủng khá cao.
Hiện tỷ lệ người trên 18 tuổi tiêm một mũi vaccine tại tỉnh này là chín mươi năm.
tuy nhiên tỷ lệ tiêm hai mũi mới chỉ đạt bốn mươi tám năm mươi một
Hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh đã phát đi thông báo tiếp tục tăng cường biện pháp mạnh mẽ.
Để kiểm soát sự lây lan và thích ứng an toàn với covid mười chín.
Tuy nhiên, điểm đáng lưu ý trong đợt bùng phát ở An Giang nhiều ngày qua.
Là số ca f tại cộng đồng ở mức khá cao.
Còn tại Tiền Giang tiếp tục ghi nhận các ca mắc mới tại các chùm lây nhiễm đang diễn tiến.
Khu vực đã phong tỏa.
Sở Y tế tỉnh nhận định dịch trên địa bàn có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Xuất hiện ổ dịch lớn với nhiều ca mắc.
Hiện thành phố Mỹ Tho được đánh giá có cấp độ dịch nguy cơ cao là cấp độ 3.
Bình quân mỗi ngày, tỉnh Kiên Giang phát sinh thêm từ 200 đến 400 ca bệnh mới.
Dù toàn tỉnh hiện vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Song có đến 4 huyện ở mức cấp độ 3 là Hòn Đất, thành phố Rạch Giá, Châu Thành.
Và một khu vực cấp độ 4 ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Một số tỉnh thành phố đã chủ động nâng cấp độ dịch để ứng phó với diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Sau giai đoạn dịch covid mười chín có chiều hướng giảm dần vào giữa tháng mười.
Đến nay, số ca f trên toàn quốc bắt đầu tăng trở lại.
Tốc độ tiêm vaccine trong giai đoạn này cũng tăng vượt bậc.
Tuy nhiên, độ phủ vaccine vẫn còn chênh lệch khá lớn giữa các địa phương. Dịch phức tạp trở lại ở nhiều địa phương.
Trong vòng 5 ngày qua, Hà Nội ghi nhận 779 ca nhiễm SARS cov hai.
Trong đó số ca f tại cộng đồng qua sàng lọc ho sốt và các ổ dịch mới chiếm tỷ lệ không nhỏ.
Đây cũng là giai đoạn Hà Nội có số ca mắc cao nhất kể từ đợt bùng phát dịch lần thứ tư ngày 27 tháng 4 đến nay.
Trên bản đồ thông tin dịch tễ, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đã cập nhật cấp độ dịch.
Tại các quận huyện trên địa bàn, vùng đỏ nguy cơ rất cao ở Hà Nội.
Được xác định là địa phương có hơn 20 ca dương tính lây nhiễm trong cộng đồng.
Được công bố trong vòng 14 ngày so với hiện tại, bao gồm huyện Gia Lâm, Mê Linh, Quốc Oai, Hà Đông, Ba Đình.
Vùng đỏ đậm đặc nhất được ký hiệu trên bản đồ thuộc quận Hoàng Mai.
Tình hình dịch COVID-19 bùng phát ở Việt Nam tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Thành phố ghi nhận 5 777 ca dương tính, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2 202 ca.
Chiếm khoảng 38% tổng số ca nhiễm.
Số lượng F ở tp hcm đã có xu hướng tăng dần.
Toàn thành phố hiện còn duy nhất vùng cam thuộc địa bàn huyện Cần Giờ.
Do sự gia tăng ca bệnh từ lượng công nhân tại khu nhà trọ.
Tp hcm cũng chuẩn bị sẵn các kịch bản, kể cả cho tình huống xấu nhất.
Trong tình huống ca nhiễm tăng vượt ngưỡng điều trị.
Thành phố có thể cân nhắc quay trở lại các biện pháp giãn cách như trước đây.
Dù vậy, tp hcm hiện là địa phương đạt tỷ lệ phủ vaccine cao nhất cả nước.
Với 99,76% người trên 18 tuổi tiêm mũi 1, 81,02% đạt mũi 2, 95,59% người trên 50 tuổi cũng được tiêm vaccine.
Trong ngày 12 tháng 11, Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận thêm 117 ca mắc mới.
Ngành y tế đã kích hoạt 4 bệnh viện giã chiến, 4 bệnh viện để sẵn sàng điều trị bệnh nhân.
Trong khi đó, số ca nhiễm ở Tây Ninh tiếp tục tăng mạnh, 517 ca bệnh trong ngày 12 tháng 11.
Đứng thứ 6 trong 56 địa phương có dịch.
Hầu hết F được phát hiện nhờ xét nghiệm.
Sàng lọc. Trước tình hình này, Tây Ninh là một trong số ít địa phương chọn giải pháp thành lập trạm y tế lưu động.
Điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Nhiều vùng đỏ tại Tây Nam Bộ, số lượng ca COVID-19 được ghi nhận nhiều nhất ở An Giang, Tiền Giang, Kiên Giang và Đồng Tháp.
An Giang đã được nâng lên cấp độ 3, nguy cơ cao trên toàn tỉnh, tương ứng với màu cam.
Trong đó ba huyện thành phố có cấp độ 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Gồm thành phố Châu Đốc, Tịnh Biên, Tri Tôn và 24 xã khác.
An Giang cũng đạt tốc độ tiêm chủng khá cao.
Hiện tỷ lệ người trên 18 tuổi tiêm một mũi vaccine tại tỉnh này là 95,73%.
Tuy nhiên tỷ lệ tiêm hai mũi mới chỉ đạt 48,51.
Hôm qua, Ubnd tỉnh đã phát đi thông báo tiếp tục tăng cường biện pháp mạnh mẽ.
Để kiểm soát sự lây lan và thích ứng an toàn với covid mười chín.
Tuy nhiên, điểm đáng lưu ý trong đợt bùng phát ở An Giang nhiều ngày qua.
là số ca f tại cộng đồng ở mức khá cao.
Tiền Giang tiếp tục ghi nhận các ca mắc mới tại chùm lây nhiễm đang diễn tiến.
Khu vực đã phong tỏa.
Sở Y tế tỉnh nhận định dịch trên địa bàn có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Xuất hiện ổ dịch lớn với nhiều ca mắc.
Hiện thành phố Mỹ Tho được đánh giá có cấp độ dịch nguy cơ cao là cấp độ 3.
Lãnh đạo tỉnh nhìn nhận, thời gian tới, tình hình dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục còn rất phức tạp.
Kiên Giang đã thiết lập hai vùng cách ly y tế trên địa bàn huyện U Minh Thượng.
Tối thiểu 14 ngày để xử lý triệt đề ổ dịch.
Đồng Tháp cũng ghi nhận số lượng f tăng mạnh.
Tuy nhiên, việc cách ly, điều trị f tại nhà trên địa bàn tỉnh vẫn chưa thông qua.
Toàn tỉnh thuộc cấp độ 2 và có một huyện đang ở thuộc cấp độ 3, huyện Châu Thành.
Tính đến ngày 12 tháng 11, tỉnh đã tiêm được 1 770 923 liều.
Tiêm mũi 1 là 1 76 760 liều, đạt 79,33 dân số tỉnh.
tiêm mũi hai là sáu trăm chín mươi bốn một trăm sáu mươi ba
694.
163 liều, đạt 51,14% dân số tỉnh. Trong bối cảnh dịch COVID-19 ngày càng lan rộng, các địa phương cũng ráo riết đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng bệnh.
Một số tỉnh thành phố đã chủ động nâng cấp độ dịch để ứng phó với những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Dữ liệu tiêm theo ngày được công bố trên cổng thông tin tiêm chủng.
Có thời điểm Việt Nam vượt mốc 2 triệu mũi vaccine một ngày.
Từ đầu tháng 11, số lượng mũi vaccine được tiêm trong 24 ngày luôn đạt mốc trên 1 triệu mũi một ngày.
10 địa phương có tỷ lệ tiêm cao nhất dựa trên số mũi tiêm và số vaccine được phân bổ là Cà Mau, Hải Dương, Thái Bình, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Tĩnh, Con Tum, Sơn La, Quảng Ninh và Khánh Hòa.
10 địa phương có tỷ lệ tiêm thấp nhất dựa trên số mũi tiêm và số vaccine được phân bổ là Cần Thơ, Bắc Cạn, Kiên Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Quảng Ninh, Vĩnh Long, Bình Dương, Hưng Yên, Trà Vinh.
Trong phiên trả lời trực tiếp chất vấn của đại biểu Quốc hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Đến ngày 11 tháng 11, Việt Nam nhập khẩu được 135 triệu liều vaccine, tiêm được 96 triệu liều.
Dự kiến trong tháng 11 và tháng 12 năm nay, chúng ta tiếp tục nhập khẩu khoảng 85,1 triệu liều vaccine, trong đó có vaccine cho trẻ em.
Thủ tướng nêu yêu cầu phấn đấu đến hết năm 2021, tỷ lệ tiêm hai mũi ở Việt Nam đạt tỷ lệ bao phủ 100% cho các đối tượng cần thiết theo quy định.
Thưa quý vị, phòng chống dịch bệnh COVID-19 là nhiệm vụ không phải dễ dàng.
Nhưng cũng không quá khó khăn để thực hiện.
Bởi vậy, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, thực hiện khuyến cáo 5K, tuân thủ các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đây là thời điểm vàng để chúng ta có thể ngăn chặn, chống dịch kịp thời.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.